Thưa quý vị, trong 3 ngày qua trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc xảy ra mưa lớn trên diện rộng, gây lũ quét, sạt lở đất, làm thiệt hại nặng về người và tài sản của nhân dân và các công trình cơ sở hạ tầng khác.
Theo báo cáo từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu, mưa lũ đã khiến 4 người chết, 3 người bị thương ở xã Tà Mung, xã Khoe Non, huyện Than Uyên.
Làm ảnh hưởng 75 ngôi nhà của người dân, trong đó có 39 ngôi nhà ở huyện Nậm Nhùn, 25 ngôi nhà tại huyện Than Uyên, 10 ngôi nhà tại huyện Phong Thổ, số còn lại ở huyện Sìn Hồ.
Trên 3 hecta lúa chè bị sạt lở vùi lấp hoàn toàn. Mưa lũ cũng đã làm sụt lún sạt lở nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh với khối lượng khoảng 23.000 mét khối đất đá.
Khoảng 14 km đường giao thông bị ảnh hưởng. Mưa lũ cũng đã làm sạt lở hư hỏng 4 công trình thủy lợi tại huyện Than Uyên.
Tại tỉnh Yên Bái, theo thống kê ban đầu, mưa lớn gây sạt lở đất đá làm hai cháu nhỏ ở xã Khao Mang bị thiệt mạng.
Một người nghi mất tích ở xã Hồ Bốn, 34 ngôi nhà bị hư hỏng trôi sập hoàn toàn.
Gãy một cột điện 35 kV tại xã Hồ Bốn, trường tiểu học và trung học cơ sở, trạm y tế xã Hồ Bốn bị thiệt hại về cơ sở vật chất.
Một số đoạn đường trên quốc lộ 32 bị hư hỏng nặng.
Tại tỉnh Sơn La, một người dân trú tại xã Nà Lếch, huyện Triềng Lao, huyện Mường La bị lũ cuốn trôi vào tối ngày 5 tháng 8 đã tìm thấy thi thể.
Về tài sản, tại huyện Mường La có 8 ngôi nhà bị sập, 28 ngôi nhà phải di rời khẩn cấp do sạt lở đá lăn vào nhà.
Đại diện lãnh đạo các sở ngành, các địa phương đã xuống hiện trường để chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục thiệt hại do thiên tai, đồng thời động viên thăm hỏi các hộ dân bị thiệt hại về người.
Để chủ động phòng ngừa ứng phó với mọi tình huống thiên tai, bảo.
An toàn tài sản tính mạng của nhân dân trước và trong mùa mưa lũ, Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai phối hợp cùng các lực lượng đã chủ động phân công cán bộ chiến sĩ, trang thiết bị sẵn sàng ứng phó khi có sự cố về thiên tai xảy ra.
Tối ngày 4 ngày 5 tháng 8 trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai xảy ra mưa lớn khiến nhiều khu vực trên địa bàn bị ngập cục bộ, sạt lở đất đá gây ách tắc, chia cắt tạm thời, gây ảnh hưởng đến nhiều hộ dân tại địa phương.
Ngay sau khi xảy ra mưa lũ, Công an thị xã Sapa phối hợp cùng các lực lượng đã huy động lực lượng máy móc kịp thời khắc phục hậu quả, phân luồng đảm bảo an toàn giao thông cho các tuyến đường được lưu thông trở lại nhanh nhất.
Thực hiện điện khẩn số 323 ngày 4 tháng 8 năm 2023 của Công an tỉnh, thì lãnh đạo công an thị xã đã quán triệt triển khai đến tất cả cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Nhất là công an các xã phường, yêu cầu công an các xã phường phối hợp với chính quyền địa phương kiểm tra, rà soát những điểm nguy cơ về sạt lở, lũ quét để từ đó phối hợp với chính quyền.
Tuyên truyền vận động người dân đi ra khỏi cái vực nguy cơ cao về sạt lở để đảm bảo an toàn cho người dân cũng như tài sản của người dân.
Bên cạnh đó thì lãnh đạo công an thị xã đã yêu cầu tăng cường trực và ứng trực để khi có sự cố xảy ra thì có được lực lượng để đảm bảo cứu nạn, cứu hộ.
Tại khu đường Điện Biên Phủ, tổ 1, phường Sapa, mưa lớn kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ đã khiến phía Ta Luy Dương bị sạt lở hàng chục khối đất đá xuống đường.
Gây ách tắc nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông. Do.
Đất đá lớn kết hợp với hệ thống cống không tiêu thoát nước kịp khiến cả tuyến đường dài gần 300 mét bị ngập trong nước.
Nhiều nhà dân bị nước bùn đất tràn vào nhà, gây hư hỏng nhiều tài sản có giá trị.
Trước đó vào đêm ngày 3 tháng 8, khu vực này cũng bị gần 20 khối đất đá sạt xuống đường.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, ngay trong đêm lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương cùng các lực lượng khác đã kịp thời có mặt phân luồng giao thông, tổ chức dọn dẹp san gạt đất đá trên mặt đường.
Các hộ dân cũng tham gia hỗ trợ.
Chính quyền địa phương khắc phục hậu quả, thực hiện vệ sinh dọn dẹp nhà cửa, khơi thông cống nước.
Em thợ thuyền ở quanh đây, những người là trọ ở đây đã nhiệt tình là giúp đỡ chống bão lũ. Sau khi được nhân dân thông báo thì chúng tôi đã huy động toàn bộ anh em đội trật tự và nhân dân ở trên địa bàn các tổ dân phố số 4, số 2 và số 1 cùng với cả đội trật tự để tổ chức thu gom các cái trạc thải và bùn đất sao mà đảm bảo cho cái việc đi lại của du khách cũng như là các loại phương tiện xe giao thông.
Còn tại km số 1 tỉnh lộ 152, đoạn thuộc địa phận phường Cầu Mây, mưa lớn đã gây ra tình trạng sạt trượt.
Gần 70 khối đất đá xuống đường, làm chia cắt tạm thời giao thông.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, Ủy ban nhân dân phường Cầu Mây đã huy động các lực lượng tiến hành san gạt, múc bùn đất, khắc phục hậu quả để các phương tiện có thể lưu thông bình thường.
Bước đầu thì phân luồng giao thông cũng như là đề xuất các đơn vị An Phú cũng như An Pha Nam hỗ trợ máy để xúc các đất sạt lở trên tuyến để đảm bảo giao thông.
Cũng trong đêm ngày 4 và 5 tháng 8, mưa lớn đã gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ, tràn đất đá, bùn đất ra đường tại các tuyến phố Nguyễn Chí Thanh, Thạch Sơn, chợ Văn Hóa thuộc khu vực tổ 2, tổ 4 của phường Sapa.
Tại những khu vực này, lực lượng chức năng đã thực hiện cắm biển cảnh báo, chốt chặn, không cho người dân qua lại.
Để đảm bảo an toàn.
Trong khi đó tại tỉnh Lâm Đồng, mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua cũng đã gây ra tình trạng sụt lún nghiêm trọng trên tuyến đường tránh phía Nam qua phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Tại hiện trường, sụt lún gây hư hỏng nền mặt đường tuyến tránh thành phố Bảo Lộc, sụt lún làm đứt gãy tạo thành hố sâu hơn 1 mét hết nền đường.
Dọc theo điểm sụt lún xuất hiện vết nứt khoảng 100 mét qua vườn cà phê của người dân.
Trong khi đó, chiều dài khu vực sụt lún khoảng 40 mét tạo thành những gợn sóng nguy hiểm trên mặt đường, tiềm ẩn nguy cơ tiếp tục xảy ra sụt lún.
Sau khi tiếp nhận, cơ quan chức năng đã khẩn trương khảo sát hiện trường, đánh giá nguyên nhân để sớm khắc phục, sửa chữa các vị trí hư hỏng và sạt lở.
Đồng thời tiến hành rà soát trên toàn tuyến đường tránh, xác định các vị trí có nguy cơ xảy ra sạt lở gây mất an toàn công trình để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Ngoài ra, mố cầu Minh Rồng và Nausri, cống ngang km số 13 + 400 trên đường tránh cũng bị xói mòn nghiêm trọng, tiềm ẩn nguy cơ sạt lở, sụt lún trong thời gian tới.
Có ít nhất hai xe khách và nhiều tài xế xe đầu kéo người Việt Nam đang bị mắc kẹt tại đèo đất đường số 8 thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Xây của Lào.
Sau vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào ngày 3 tháng 8 vừa qua.

Một số xe đầu kéo container bị đất đá, cây cối vùi lấp.
Vị trí xảy ra sạt lở sâu trong nội địa của Lào, cách cửa khẩu quốc tế Cầu Treo khoảng 70-80 km.
Đây là con đường độc đạo từ Lào về cửa khẩu Cầu Treo và ngược lại.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đỗ Thị Yến Ly.
Trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, Đỗ Thị Yến Ly quen một tài xế xe Grab.
Để tiếp cận gia đình người này, Ly đã lấy tên giả là Đỗ Yến Nhi, nói dối là đang sở hữu một công ty xe khách.
Đến tháng 9 năm 2022, Ly bất ngờ thông báo đã có thai và người này tổ chức đám cưới.
Lúc này Ly đã thuê người đóng giả cha mẹ và họ hàng nhà gái với số tiền 100 triệu đồng.
Trong thời gian sinh sống.
Cùng với gia đình nạn nhân, Ly nhiều lần đưa các thông tin gian dối, dựng chuyện và đang cần thêm tiền mua xe.
Hoặc được bố mẹ mua cho căn nhà giá 9 tỷ đồng ở địa chỉ số 5 Đồng Chí 5, thành phố Đà Nẵng và cần tiền mua lô đất bên cạnh.
Nhưng thực tế nhà này là do Ly thuê với giá 9 triệu đồng một tháng.
Tin tưởng vì vỏ bọc mang tên Đỗ Yến Nhi quá hoàn hảo, gia đình nạn nhân đã nhiều lần cho Ly vay và mượn tiền với tổng số tiền lên đến 2 tỷ 4.
trăm linh triệu đồng.
Tại tỉnh Phú Thọ, gần 80 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền đã bị công an huyện Lâm Thao phát hiện bắt giữ tại địa bàn xã Tứ Xã.
Trước đó, Công an huyện Lâm Thao kiểm tra lán trại của Trần Văn Sơn tại cánh đồng Ba Gò thuộc khu 6 xã Tứ Xã, phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Công an huyện Lâm Thao đã bắt giữ được 50 đối tượng tại sới bạc, xác minh truy xét triệu tập 25 đối tượng bỏ chạy có liên quan.
Đây là sới bạc do Trần Văn Sơn đứng ra tổ chức và thu tiền hồ 800.000 đồng một cặp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.